Thưa quý vị và các bạn, trong các lễ hội truyền thống của mỗi vùng quê.
Đều có một yếu tố tạo nên nét riêng độc đáo, đó là những điệu múa dân gian đặc sắc.
Với cư dân tỉnh Thái Bình, mỗi điệu múa lại truyền tải và thể hiện một nội dung khác nhau.
Nhưng đa phần đều mang đậm màu sắc của nền văn minh lúa nước.
Có những điệu múa mang tính phổ biến trong nhiều lễ hội như múa sinh tiền hay múa lân.
Cũng có những điệu múa chỉ xuất hiện ở một địa phương gắn liền với truyền thuyết về vị thần khai sinh ra làng.
Chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn.
Một điệu múa độc đáo chỉ có duy nhất ở làng Thượng Liệt, xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Đó là múa giáo cờ giáo quạt, điệu múa gắn liền với câu chuyện về một vị công chúa thời nhà Trần.
Người được nhân dân tôn thờ làm thành hoàng làng ở nơi đây.

Tập cư dân để khai khẩn đất đai, phát triển nông nghiệp. Để giúp nhân dân vơi đi nỗi cực nhọc trong những ngày đầu lập ấp.
Đồng thời làm vơi bớt nỗi nhớ kinh thành, dựa theo tích Chiêu Quân Cống Hồ.
Công chúa đã sáng tạo ra điệu múa giáo cờ giáo quạt và dạy cho dân làng.
Từ đó, điệu múa đã trở thành một hình thức sinh hoạt văn hóa của làng.
Trải qua hơn 600 năm, người dân làng Thượng Liệt đến nay vẫn còn lưu giữ được điệu múa cổ xưa.
Thì bà Trần Quang Minh là ở thế kỷ thứ 13, 1372. Đấy, thì bà về đây dựng ấp.
Sau đó dân làng Trù Phú thì bà dạy dân làng múa hát, là từ lúc đó là đã có cái múa cái giáo cờ giáo quạt rồi.
Thế thì cái múa giáo cờ giáo quạt 36 cấp này là một mới được, tức là công nhận là văn hóa phi vật thể.
Chứ còn trước đây là chỉ hương ước của làng để mua vui trong những ngày lễ hội thôi.
Khi bà Trần Quang Minh chết đi, qua đời.
Chúng tôi là sẽ chọn cái khu đất cao ở cạnh giếng nước Thiên Thành để an táng và xây lăng thờ bà.
Hiện nay là mộ bà Trần Huy Minh là ở phía đông của Dương Thiên Thành.
Làng Thượng Liệt đang trong những ngày sắp tới hội.
Mọi người đang chuẩn bị cho các nội dung quan trọng.
Trong đó không thể thiếu phần biểu diễn điệu múa giáo cờ giáo quạt.
Bước chân qua cổng làng.
Tiếng trống, tiếng hát đã nghe văng vẳng từ xa vọng tới.
Cháu chào các bác, cháu chào cô ạ. Cô ơi, mọi người đang tập múa giáo cờ giáo quạt đây đúng không ạ?
Vâng, đây là mọi người đang tập mà cũng là đây là những bà này là dạy các cháu đấy.
Thì trước khi mà vào mà có biểu diễn thì phải qua tập vài ba ngày.
Các bà này là của những người nghệ nhân đi trước truyền lại cho các bà.
Bây giờ thế hệ này lại truyền lại cho các cháu.
Múa giáo cờ giáo quạt là điệu múa tập thể vừa đậm chất dân gian, vừa mang tính nghi.

Điệu múa có 36 cấp múa, trong đó có nhiều cấp múa độc, lạ như cấp múa đi sứ, cấp múa má, cấp múa trèo đò.
Mỗi cấp múa có thể hiểu như một bài múa với động tác khác nhau, thể hiện một nội dung khác nhau.
Cấp múa nhất quấn lân, nhị quấn lân là cấp múa khó nhất, đòi hỏi thời gian tập luyện nhiều nhất.
Mỗi một điệu múa thì có những các cái động tác khác nhau, thì không biết là cái ý nghĩa của từng điệu múa nó như thế nào ạ?
Mỗi một cấp nó có một ý nghĩa khác nhau. Ví dụ như là đầu tiên vào đi đôi, đi sứ là hai cô đi sứ, tức tượng trưng cho hai cô nữ trong cung Trần, mỹ nữ của hai cô vua công chúa nhà Trần.
Khi tiễn về nhà vua thì bao nhiêu các cô mỹ nữ này là múa thờ vua.
Khi múa vào cho vua xem thì phải múa rồng, múa phượng.
Thì phải nhất quấn lân, nhị quấn lân, đôi mình quấn đôi mình và đôi người quấn đôi người.
Thế gọi là nhất quất lân và nhị quất lân.
Đội múa giáo cờ giáo quạt thường gồm 40 đến 50 em nhỏ, tuổi từ 8 cho đến 15 và gia đình không có tang.
Theo lệ xưa, những người tham gia đội múa được gọi là cô lèn phải là gái đồng trinh trong làng, không được phép lấy người làng khác.
các cô lèn cô múa mỗi người cầm một lá cờ nhỏ và một quạt giấy để gặp trong suốt quá trình múa
Mỗi người cầm một lá cờ nhỏ và một quạt giấy để gập trong suốt quá trình múa.
Múa tay cờ, tay quạt, lúc bên này, lúc bên kia, đổi tay cờ sang tay quạt, thường được gọi là tráo cờ, tráo quạt.
Tiếng địa phương đọc chệch thành giáo.
Theo thông lệ từ xa xưa, trước ngày hội một năm, dân làng sẽ tiến hành bầu chọn hai người phụ nữ cao tuổi mẫu mực nhất trong làng.
Làm hai bà thợ để dạy các cô lèn múa giáo cờ giáo quạt.
Hai bà thợ sẽ được nuôi ăn.
Người ở miễn phí được dân làng trích ra một suất ruộng để các bà thợ cày cấy nhưng chỉ được giữ chức trong một năm.
Đến nay, những người dạy múa cho các cô lèn chỉ cần là những người biết múa.
Truyền từ đời này qua đời khác để điệu múa không bị mai một.
Chúng tôi cũng hy vọng một cái điều hơn hết của cái làng và của địa phương tôi là cái điệu múa giáo cờ giáo quạt không ở đâu có.
Mà chỉ có một cái làng Thụy Liệt xã Đông Thanh này có thôi.
Cho nên là chúng tôi muốn vận động một số bà chính là chị em thực ở ngay làng này.
Bây giờ có điều kiện thì tham gia với chúng tôi.
Và hiện bây giờ là chúng tôi lại tham gia tổ chức là 6, 7, 8 chị em đấy.
Phải dạy dỗ cho các cháu để làm thế nào mà hết thế hệ này đến thế hệ khác.
Gìn giữ lại cái bản sắc của dân tộc.
Em đi tập điệu múa giáo cờ giáo quạt được 3 năm rồi.
Vì đi tập điệu múa giáo cờ giáo quạt này em được hiểu thêm về điệu văn hóa của quê hương.
Chúng tôi cùng cô Thiếu, hiện là chủ nhiệm câu lạc bộ múa giáo cờ giáo quạt làng Giắng.
Đến gặp những người lớn tuổi hơn trong làng để nghe họ say sưa học hát, say sưa với những lời ca.
Cổ. Vâng.
Chào các cô. Cô đang tập hát ạ.
Với cháu ngồi đây để học.
cô đi gặp cùng với em
Dạ vâng ạ. Vâng.
Vui quá. May là hôm nay đến cháu cũng gặp đúng dịp lễ hội nên là được nghe mọi người tập hát và tập múa. Gọi là tập.
Đây là cái róng.
Gọi là giáo rong.
Cô có thể là hát Hát róng.
Gióng một bài, dạ, gióng một bài được không ạ?
Được. Gióng bài này là bài đi sứ.
Cháu đi sứ. Cháu, hai cháu đi sứ đấy.
Thế bà đóng.
Kinh trình làng nước thượng hạ bằng nay.
Yên lặng nghe tôi dẫn tích Triều Quân lễ cách tiền thân.
Trong 36 cấp, có những cấp múa chỉ có trống làm hiệu, có cấp có lời hát hay còn gọi là róng.
Người róng phải là người thuộc nhiều lời hát, thuộc điệu múa để róng cho đúng bài.
Nội dung các bài róng chủ yếu là bày tỏ tâm trạng và lòng tôn kính với vua.
Đến nay, người múa giáo cờ giáo quạt được mở rộng.
Không chỉ là những cô gái chưa chồng mà cả những người già, phụ nữ đã có chồng chỉ cần yêu thích và có khả năng hát múa cũng có thể tham gia.
Tuy nhiên, những người này không được phép múa trong ngày lễ trước cửa đình.
Họ chỉ được tập hát múa để lưu giữ và truyền lại cho con cháu sau này.
Hát thế vậy thì mình chỉ thuộc thì được khoảng hai.

Thế còn cũng phải còn cần sách.
Chứ thuộc thì không thuộc hết.
Dài lắm, 4 trang cơ. Từ.
Kể từ lúc Chiêu Quân, ngài Chiêu Quân sang cống nước Hồ.
Ở trong cung vua như thế nào.
Bài gióng này thì dịch từ cái quyển sách đã lưu truyền ở trong gọi là trong sổ vàng của nhà ngài từ hơn 600 năm.
Gọi là 600 năm có lẻ từ đây.
Mà giữ lại thì bây giờ là cứ truyền lại là cái đời ngày xưa thì là những ông chữ Nho ấy.
Đây là đạo cụ múa giáo cờ giáo quạt, chỉ có một cái cờ và cái quạt.
Cái quạt thì tượng trưng cho khi công chúa nhà Trần đi chỉ đi gọi là đi dẹp giặc đấy.
Về đến nhà thì mệt thì gọi là nghỉ ngơi, ngồi cái quạt để quạt.
Thay cho là một cái cảnh ngọt.
Thế còn cái cờ này thì tượng trưng cho.

Tượng trưng cho ngũ sắc là năm phương.
Cầu mưa cầu nắng.
Tháng Giêng là cái tháng hội chính.
Múa ngày 12 là xong rồi.
Thì múa xong là đấy gọi là cái giếng thần.
Thì cờ này và quạt phải tiễn đi giếng thần này, xuống giếng thần.
Là tượng trưng là khi là bà Chiêu của bà công chúa này dạy ra điệu múa này, bà đã mất rồi.
Thì cái cờ, cái quạt phải tiễn đi theo bà.
Thì sang năm lại sắm khác để mua.
Múa giáo cờ giáo quạt là điệu múa cổ gắn với những nghi thức cổ truyền.
Trước khi múa hoặc mang điệu múa đi biểu diễn ở bất kỳ đâu.
Đội múa phải cử người vào thắp hương làm lễ trước đình.
Nơi thờ công chúa Trần Thị Quý Minh cũng là thành hoàng làng.
Sau khi làm lễ, điệu múa mới được bắt đầu.
Múa giao cờ giao quạt chiếm vị trí quan trọng nhất ở hội làng Giáng.
Được tổ chức ở trước sân đình Thượng Liệt.
Với đầy đủ 36 cấp múa chia thành hai phần.
Phần 1 tả cảnh bà Chiêu Quân đi cống nước hồ.
Phần hai là màn múa hát chúc tụng vua.
Khi biểu diễn điệu múa sẽ có một người đánh trống.
Một người lĩnh vai trò róng và 40 cho đến 50 cô lèn.
Mặc áo tân thời màu sắc, cầm cờ giấy, quạt giấy múa.
Các thế múa, đội hình cũng.
Như tuyến múa khá đa dạng và phức tạp.
Nhiều động tác tập trung diễn tả cảnh sinh hoạt nơi thôn dã đồng quê.
Như chim bay, cò bay, trao tép và tôm, chèo thuyền.
Tạo cho điệu múa có sức lôi cuốn mạnh mẽ.
Nghi lễ tín ngưỡng của cư dân nông nghiệp trồng lúa nước.
Thể hiện rõ ở các cấp múa.
Đặc biệt là việc xếp đội hình vòng tròn hoặc hình âm dương.
Các cấp múa gồm có múa đi.
Sứ, múa má, lột tả không khí đưa tiễn, múa bái vua, múa cửa và múa rè.
Múa sắc ngũ phương với lời róng như một bài văn khấn xua đuổi ma quỷ tai ương.
Cầu mong sự an khang phú quý cho dân làng.
Múa trèo đò, múa nhất quấn lân, múa nhị quấn lân, múa lòng ta cật ta, múa lòng ta cật người.
Múa diễn hoa cài cổ, múa đổi giáo một tay, múa đổi giáo hai tay, múa giáo cờ, giáo quạt.
Múa xanh sang, múa rồng, múa nảy cờ.
Cấp múa nảy cờ là kết thúc điệu múa giáo cờ giáo quạt.
Múa giáo cờ giáo quạt khai sinh và được duy trì biểu diễn thường xuyên từ thời nhà Trần.
Được biểu diễn trong ngày hội làng.
Đến khi đất nước có chiến tranh, điệu múa không được tiếp tục duy trì.
Hòa bình lập lại.
Nhân dân trong làng mới phục dựng điệu múa.
Ngày hội làng lại rộn rã tiếng trống rục.
Và những quần hồng áo thắm với tay quạt tay cờ lại bắt đầu.
Lớp người già từng biết múa dạy lại cho lớp người trẻ trong làng.
Các cấp múa có giảm đi từ 36 xuống gần 20 cấp.
Nhưng về cơ bản vẫn giữ được nội dung nguyên bản của điệu múa cổ từ xa xưa.
Ngày còn bé thì là được bố mẹ ra đình chùa là chúng tôi cũng theo ra.
Chúng tôi cũng được nhìn các cụ thời gian trước đây là còn bé là cũng được xem múa.
Nhưng sau chúng tôi lớn lên, thời gian chiến tranh.
Thì nó mai mốt đi là bỏ mất thời gian.
Rồi Tết rồi sau này là xong chiến tranh là.
Tôi nhớ là năm 90 hay là 89 hay 90 gì đấy.
Là bắt đầu khôi phục lại.
Khôi phục lại thì chúng tôi, các bà tổ chức.
Các cụ già tổ chức thì là dạy chúng tôi.
Thì chúng tôi học múa.
Và giờ chúng tôi, các cụ già rồi.
Chúng tôi lại đến thế hệ chúng tôi lại truyền đạt lại cho các cháu.
Không chỉ có thế, từ đồng quê Thái Bình.

Múa đã nhiều lần bay sang bầu trời châu Á, châu Âu.
Cùng với những người đàn bà đã đi qua nạn đói năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Đi qua hai cuộc kháng chiến thần thánh của dân tộc.
Chúng tôi ngồi trò chuyện với cụ.
Một trong số ít các nghệ nhân ưu tú múa giáo cờ giáo quạt.
Cũng là người đã từng mang điệu múa này tới các vùng trời châu Âu.
Mới đó mà đã hơn 20 năm.
Niềm tự hào về điệu múa quê hương chưa bao giờ phai mờ.
Trong ký ức của một cụ bà đã gần 90 tuổi. Ngoài Pháp ra thì bà còn đi biểu diễn ở những nước nào nữa? Nhiều nước lắm cô ạ. Dạ. Ở cái nước ấy, thế rồi đầu tiên là Mỹ nó sang, Mỹ xong rồi đến Đức, Đức xong rồi đến Hà Lan, rồi đến Đan Mạch, thế rồi đến Singapore, Hungary.
của một cụ bà đã gần chín mươi tuổi
Sau khi mà xem xong thì khán giả đều là người nước ngoài xem.
Nó xem xong là họ vào.
Họ cũng lắm người họ vào họ.
Cứ có người họ ôm chặt tôi về họ bảo.
Con nom như mẹ con vậy.
Người làng Gióng có câu.
Hễ là con gái làng Giắng là phải biết múa giáo cờ giáo quạt.
Người dân nơi đây coi điệu múa này là niềm tự hào của quê hương mình.
Họ thể hiện tình yêu quê hương.
Thông qua việc giữ gìn điệu múa này.
Cứ đời nối đời, tiếp nối qua bao thế hệ.
Tính nhân văn và thẩm mỹ thể hiện trong lời ca.
Điệu múa chính là giá trị cao nhất.
Giúp điệu múa có sức sống bền lâu.
Vượt qua hơn 600 năm với bao thăng trầm của lịch sử.
Vẫn hiện diện cho đến ngày nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Xã Phong Châu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Từ lâu đã được biết đến bởi tiếng hát trèo làng khuốc.
Không ai rõ trèo làng khuốc có từ bao giờ.
Nhưng người ta vẫn xem đây là một trong những cái nôi của nghệ thuật hát trèo.
Sau một thời gian vàng son.
Trèo làng Khuốc đã trải qua những tháng ngày thưa vắng tiếng hát.
Bởi chiến tranh và bởi chiếu trèo đã không còn lo đủ miếng ăn cho mọi người.
Nhưng cũng chính trong quãng thời gian khó khăn ấy.
Người ta mới thấy rõ.
Tình yêu với trèo của những người nông dân chân chất nơi đây.
Hết thế hệ này đến thế hệ khác.
Họ đã mang gánh trèo đi tiếp qua bao năm tháng.
Chỉ bằng tình yêu đã ngấm vào máu thịt của những người con làng khuốc.
Là người kế tục thế hệ của những nghệ nhân có công khôi phục lại chính trèo.
Và các điệu trèo cổ nơi đây.
Ông Bùi Văn Ro hiện là chủ nhiệm.
Của câu lạc bộ hát trèo xã Phong Châu.
Say sưa với trèo từ khi mới chỉ là cậu bé 5-6 tuổi.
Tính đến nay, ông đã có hơn 50 năm gắn bó với chiếng trèo ở làng này.
Cũng như bao người dân làng khuốc.
Ngày đi làm đồng.
Khi rảnh rỗi, ông mới mang áo mũ, đàn trống đi tập hát cùng mọi người.
Nhờ tích cực học hỏi trong quá trình đội tập luyện, đi diễn.
Ông Ro nhanh chóng thuộc trọn vẹn các trích đoạn trèo cổ nổi tiếng.
Và biết cách diễn các nhân vật ra cái chất của.
Chèo làng khuốc.
Cứ như vậy, mấy chục năm qua.
Mặc dù chỉ tự học, chưa kinh qua một lớp đào tạo hát múa trèo chuyên nghiệp nào.
Nhưng bằng cái tâm muốn gìn giữ, trao truyền nghệ thuật truyền thống.
Ông đã trực tiếp truyền dạy cho thành viên của nhiều câu lạc bộ trong và ngoài huyện.
Muốn làm thầy thì trước hết phải học trò tốt.
Đấy là một cái câu châm ngôn của tôi.
Sau này với cái lớp trẻ là tôi cũng luôn.
Thầy có khi thầy chỉ dạy thế này thôi.
Nhưng mà mình phải ra ngoài đời học hỏi.
Học thầy không thầy học bạn.
Có lẽ bởi được sinh ra tại làng.
Mang trong mình dòng máu của người dân làng khuốc.
Uống nước làng quốc.
Nên ông học lời bài hát rất nhanh.
Bắt chước cách diễn cũng rất nhanh.
Làng Khuốc sở hữu những điệu trèo không đâu có.
Bởi những diễn viên trèo khuốc có giọng hát đặc trưng.
Và điệu bộ, cử chỉ, dáng đi đứng, lời thoại.
Đều được cóp nhặt và hình thành từ đời sống chân thực của người dân.
Diễn viên trèo cuốc phải biết diễn không chỉ thông qua cử chỉ tay chân.
Mà còn thông qua ánh mắt nụ cười.
Chính vì thế, chất trèo làng khuốc có được sức sống cùng dòng chảy thời gian.
Thầy thì không thể nào mà tìm ra được cái người mà chúng tôi gọi là mồm nói.
Mắt nói, chân tay nói, bộ mặt nói.
Thế thì tại sao lại tất cả đều nói như thế?
Thì thực ra ở trên sân khấu nó rất cần những cái động tác nó như thế.
Vậy thì mình phải học ở trong dân gian, đi đến cái xã nào đó.
Có những cái người người ta có những cái động tác đi rất là đẹp.
Mình lại gom lại để trong đầu trong óc.
để sau này mình có thể tìm ra những cái động tác đi rất là đẹp
Mình lên sân khấu hoặc là mình truyền lại cho cái lớp trẻ.
Mình lại lấy những cái động tác đó ra để mà dạy.
Thì nó mới là độc đáo.
Ban đầu chỉ tham gia vào đội trèo với vai trò là người nhắc vở.
Nhưng chỉ sau một thời gian, ông Ro đã được đảm nhận vai diễn đầu tiên.
Và giành huy chương vàng trong hội diễn của tỉnh.
Cũng bởi say sưa với trèo lại có tố chất.
Nên ông sớm được đứng trên sân khấu.
Và thể hiện được nhiều vai diễn đa dạng khác nhau.
Người làng Khuốc không ai là không biết hát trèo.
Thế nhưng để tiếp tục theo trèo và nuôi dưỡng niềm đam mê với nó.
Khơi gợi lên tình yêu trong những tâm hồn khác.
Thì những người như ông Ro không nhiều.
Câu lạc bộ trèo của xã được thành lập từ lâu.
Ông là người kế tục và đang duy trì nó.
Với sự tin tưởng và kính phục của các thành viên.
Tôi cảm thấy cái nghệ thuật chèo cổ là nó rất là quý báu.
Cho nên cùng nhau dàn dựng và đã dựng lại nhiều những cái hoạt cảnh chèo.
Mà có nghĩa là có thể nói là cũng hiếm nơi có thể có được.
Như làng chúng tôi bây giờ còn lại khoảng độ 16 đến 18 làn điệu chèo cổ.
Cho nên là như anh Do là anh đã giữ lại và truyền đạt cho các cháu.
Và các thế hệ mai sau không những ở làng chúng tôi.
Và còn truyền đạt nhiều nơi nữa.
Cảm thấy có hiệu quả và nói chung là đi vào lòng người.
Làn điệu rất là hay.
Thế hệ trên, những người hiện tại bây giờ là thầy Ro.
Thầy cũng sắp được phong một nghệ nhân của làng Khuốc.
Thầy cũng rất là nhiệt tình đi truyền dạy cho các lớp học sinh như chúng tôi.
Rồi các lớp các cháu nhỏ hơn nữa.
Để cha truyền con nối.
Để những nghệ nhân tuổi cao rồi thì có chúng tôi kế cận.
Sau chúng tôi là còn lớp trẻ nữa.
Cứ như thế để cha truyền con nối.
Để giáo dục giữ được cái nôi chèo của.
Hàn Quốc.
Trèo làng Khuốc đã từng có thời vàng son.
Khi một gia đình có đến hai hoặc ba thế hệ theo trèo.
Sống bằng trèo.
Và lưu giữ những miếng trèo cổ độc đáo trong dân gian.
Khi lớp thế hệ già dần thưa vắng.
Người trẻ thì không mấy mặn mà.
Ông Ro cùng một vài người khác đứng ra kêu gọi.
Và tập luyện cho các cháu nhỏ.
Kinh phí eo hẹp.
Thời gian để tập luyện cũng không nhiều.
Nhưng sinh ra là người làng khuốc.
Nên dường như mỗi đứa trẻ.
Đều có thể cất lên tiếng hát trèo.
Một cách tự nhiên như hơi thở.
Công việc của ông Ro.
Là làm thế nào để những đứa trẻ này biết cách diễn.
Cho ra cái chất của trèo làng quốc.
Biết chân nói, tay nói.
Mắt nói mũi nói.
Và quan trọng hơn.
Ông sẽ là người dạy cho các em nhỏ biết trân quý.
Truyền thống quê hương.
Bởi đây sẽ là thế hệ kế cận.
Mang tiếng hát trèo làng khuốc vang mãi về sau.
hiện nay chúng tôi còn mười năm mười sáu làn điệu trèo đặc biệt

Chưa được phổ biến trên Đài Tiếng nói Việt Nam.
Mong muốn làm sao cái thế hệ trẻ.
Xã Phong Châu được mà ham.
Nghệ thuật để mà cùng với chúng tôi.
Gìn giữ lại cái bản sắc.
Của quê hương.
Mà cái đấy nó thuộc dạng độc đáo.
Treo khuốc còn nuôi dưỡng được cho đến hôm nay.
Cũng nhờ chính bởi tình yêu, lòng đam mê.
Và niềm tự hào của người dân.
Chân lấm tay bùn làng này.
Họ là những người nghệ sĩ dân gian.
Làm nghệ thuật bằng tình yêu.
Và sự trân trọng giá trị truyền thống.
Của quê hương.
Của những người đi trước để lại.
Họ chỉ biết rằng từ lúc sinh ra.
Làn điệu trèo mượt mà.
Thấm đẫm nghĩa tình.
Cất lên từ những nếp nhà giản dị.
Bên lũy tre, đồng lúa thân thương.
Đã nuôi nấng tâm hồn thơ trẻ.
Và họ mang tiếng hát ấy ngân nga.
Đến tận ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Không chỉ được mệnh danh là vùng đất quê lúa.
Với những cánh đồng bạt ngàn.
Thái Bình còn là tỉnh có đường bờ biển.
Dài khoảng 50 km.
Mang đầy đủ những đặc trưng của vùng.
Đất cửa biển.
Vậy nên ẩm thực nơi đây phong phú và đa dạng.
Với các món ăn truyền thống quê lúa.
Cho đến các món hải sản chứ danh.
Vì Thái Bình.
Một trong những món ăn nhất định phải thử.
Đó là gỏi nhạch Diêm Điền.
Nhịch có thể chế biến thành nhiều món.
Nhưng với người Diêm Điền, huyện Thái Thụy.
Thì món gỏi nhạch vẫn là món ăn đặc trưng nhất.
Thưa quý vị và các bạn.
Mảnh đất Thái Bình với tiếng hát trèo.
Điệu múa và hương vị của biển.
Chắc hẳn sẽ khiến nhiều người còn vương vấn.
Chúng tôi sẽ còn trở lại mảnh đất này.
Trong các chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ thì thời lượng cho chương trình.
Sắc màu dân tộc ngày hôm nay cũng đã hết.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư.
hoặc qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.